Liên quan đến vụ cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vào đầu tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Tử Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Minh Chức.
Chú tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định về hành vi cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11, tại một siêu thị điện máy trên đường Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra một vụ cướp tài sản táo tợn.
Đối tượng đã trói nhân viên bảo vệ của cửa hàng, ngắt cầu giao điện nhằm vô hiệu hóa camera và đèn chiếu sáng.
Sau đó phá cửa và kết sắt để trộm tài sản.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an quận Bắc Tử Liêm đã làm rõ và bắt giữ được Nguyễn Minh Chức là kẻ có liên quan trực tiếp đến vụ cướp tài sản nói trên.
Tại cơ quan điều tra, Chức đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là hơn 60 chiếc điện thoại di động, 6 máy tính xách tay, một máy tính bảng, gần 30 đồng hồ các loại, ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.